bộ trí phương tiện chuyên trở thuận lợi nếu người dân không có phương tiện phù hợp

hỗ trợ phương tiện sinh phẩm xét nghiệm hỗ trợ thuốc để các địa phương có người dân trở về
xét nghiệm kịp thời sẵn sàng điều trị khi có ca mắc mới covid mười chín
Các địa phương có người dân trở về xét nghiệm kịp thời, sẵn sàng điều trị khi có ca mắc mới COVID-19. Cùng ngày, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân tp Hcm.
Với các tỉnh lân cận.
Giao thông vận tải các tỉnh xem xét hoàn chỉnh dự thảo phương án cho người lao động di chuyển.
Giữa tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tây Ninh.
Dự thảo được UBND tp hcm gửi UBND bốn tỉnh nói trên.
Theo đó, đối tượng vận chuyển là công nhân, chuyên gia do các doanh nghiệp tổ chức đưa đón.
Từ bốn tỉnh này đến trụ sở đóng trên địa bàn tp hcm và ngược lại.
Khi di chuyển, đối tượng vận chuyển phải đáp ứng điều kiện đã tiêm ngừa covid mười chín ít nhất một mũi.
Đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất là 14 ngày sau tiêm hoặc là F đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Và có kết quả xét nghiệm SARS cov hai âm tính định kỳ 7 ngày một lần.
Nếu sử dụng xe cá nhân, người ngồi trên xe cũng phải đáp ứng các điều kiện như trên.
Người tham gia lưu thông phải sử dụng mã QR khai báo di chuyển của ứng dụng VNeID.
Và mã QR có thể hiện lịch sử tiêm chủng của ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh hoặc là sổ sức khỏe điện tử.
Cho đến khi ứng dụng.
Pc covid đưa vào hoạt động. Trường hợp không có mã QR, xuất trình một trong các giấy tờ sau đây.
Là người mắc COVID-19 đã khỏi bệnh dưới 6 tháng, đã tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 ít nhất một mũi.
Đối với loại vaccine hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm khi được yêu cầu.
Tỉnh Đồng Nai cho biết cơ bản thống nhất.
Cụ thể, đồng ý người lao động đi và về giữa Đồng Nai và tp hcm bằng ô tô đưa đón.
Với các điều kiện đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch.
Riêng việc đi lại bằng xe cá nhân thì chưa đồng ý do dịch vẫn còn căng thẳng.
Nên Đồng Nai đang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Khi đủ điều kiện trở lại bình thường mới, Đồng Nai sẽ có văn bản thông báo đến tp hcm.
Ubnd tỉnh Bình Dương cũng cơ bản đồng ý dự thảo.
Riêng với người lao động đi lại giữa tp hcm Bình Dương bằng xe cá nhân.
Bình Dương chỉ đồng ý với người đã tiêm đủ hai mũi vaccine, có giấy xét nghiệm âm tính hai lần trong 7 ngày.
Và chỉ cho dân của thành phố Thuận An, thành phố Dị An.
Đi lại với thành phố Thủ Đức, chứ không đi trên phạm vi toàn tỉnh.
Ubnd tỉnh Tây Ninh cơ bản đồng ý thống nhất với dự thảo.
Nhưng kiến nghị người tiêm mũi một vaccine phải được 21 ngày và giấy xét nghiệm có hiệu lực 72 giờ.
Về phía Bình Phước, yêu cầu tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh cho tất cả những người về từ các tỉnh thành.
Vào ngày đầu tiên khi tiếp nhận mà không phải cách ly tập trung.
Chiều 7 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải cho biết.
Sở này đã nhận góp ý của các tỉnh và đang hoàn chỉnh phương án đi lại.
Giữa tp hcm và từng tỉnh cụ thể, dự kiến xong phương án trong ngày tám tháng.
Từ ngày bảy tháng mười, người dân có nhu cầu chỉ cần làm đơn đăng ký trên cổng thông tin.
Thông tin-sgtvt.tphcm gov vn/dịch-vụ-công.
Gạch chéo đăng gạch nối ký gạch nối di gạch nối chuyển.
Trong 48 giờ, từ lúc người dân đăng ký, Sở Giao thông Vận tải sẽ phản hồi qua email.
Có thể thấy đến thời điểm hiện tại, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản.
Gửi tới Ubnd tp Hà Nội đề xuất kế hoạch khai thác tạm thời các đường bay nội địa.
Thường lệ đi và đến sân bay Nội Bài.
Theo đó, đề xuất hai phương án bay giữa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh từ ngày.
10 tháng 10. Những thông tin mới nhất liên quan đến phương án bay và đi lại sẽ được chúng tôi cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.